Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, 4 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt 73,76 tỷ usd.
Cao hơn kim ngạch nhập khẩu là 3,39 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 4 ước đạt 18,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 13,9% so với tháng trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước đạt 73,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 19% so với cùng kỳ năm ngoái.
Về thị trường hàng hóa xuất khẩu 4 tháng đầu năm, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch đạt 14 tỷ đô la Mỹ, tăng 12.
Tiếp đến là EU đạt 13,2 tỷ đô la Mỹ, Trung Quốc đạt 10,7 tỷ đô la Mỹ, thị trường ASEAN đạt 7,9 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong tháng 4 ước tính thặng dư 700 triệu đô la Mỹ.
Qua đó nâng mức thặng dư của Việt Nam đến hết tháng 4 đạt 3,39 tỷ usd.